Trong một động thái từ phía Nga, Ngoại trưởng Sergei Lavrov đã bác bỏ những lời chỉ trích của phương Tây.
Đối với chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine, đồng thời cáo buộc Kiev vi phạm luật pháp quốc tế.
Phát biểu tại phiên họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về tình hình Ukraine.
Ông Lavrov cho rằng các lực lượng Ukraine đã thực hiện cuộc tấn công bất hợp pháp.
Nhằm vào những công dân ôn hòa của Donbass.
Ông Lavrov cáo buộc Tổng thống Zelensky và chính phủ Kiev đang thực hiện hành động gây hấn.
Chống lại Nga và phân biệt chủng tộc.
Ông Lavrov cũng lên án việc phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Đồng thời nói rằng chính sách này đồng nghĩa với việc phương Tây can dự trực tiếp vào cuộc xung đột.
Và khiến họ trở thành một bên trong cuộc xung đột.
Trong bài phát biểu của mình, nhà ngoại giao Nga cho rằng động cơ của phương Tây cung cấp vũ khí cho Ukraine.
Là nhằm kéo dài cuộc giao tranh, bất chấp việc ngày càng có nhiều nạn nhân và sự tàn phá.
Hòng làm suy yếu nước Nga.